Việt Nam đã ghi nhận thêm 5 trường hợp mắc mới, nâng tổng số người mắc COVID-19 của Việt Nam lên 179 người.
Bốn ca trong số này liên quan tới Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Ca còn lại được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Ca bệnh thứ 175 là bệnh nhân nam, 57 tuổi.
Ca bệnh 176, bệnh nhân nữ, 38 tuổi.
Ca bệnh 177, bệnh nhân nữ 49 tuổi.
Ca bệnh 178, bệnh nhân nữ, 44 tuổi.
Cả bốn bệnh nhân đều làm việc tại công ty Trường Sinh.
Cung cấp dịch vụ cho Bệnh viện Bạch Mai, tiếp xúc với nhiều người.
Còn ca bệnh thứ 179, 62 tuổi, có địa chỉ ở quận Hà Đông, Hà Nội.
Bệnh nhân này từ nước ngoài trở về trên chuyến bay EK 394 nhập cảnh vào ngày 18 tháng 3.
Và sau khi nhập cảnh đã được đưa đến khu cách ly tập trung của tỉnh Thanh Hóa.
Và thưa quý vị, ngay trong tối ngày hôm qua, ngày 28 tháng.
Ba, binh chủng hóa học Bộ Quốc phòng đã phun khử khuẩn toàn bộ Bệnh viện Bạch Mai.
10 xe đặc chủng của binh chủng với gần 100 chiến sĩ thuộc Trung tâm ứng cứu sự cố hóa chất.
Phóng xạ hạt nhân đã phun khử khuẩn bệnh viện Bạch Mai.
Bắt đầu từ cổng chính tại số 78 Giải Phóng, quận Đống Đa.
Bệnh viện Bạch Mai đã tạm dừng đón tiếp bệnh nhân.
Toàn bộ gần 1.000 bệnh nhân đang được điều trị tại đây.
Cũng được xuất viện về cộng đồng cho đến khi xét nghiệm cho kết quả âm tính.
Còn tại Cần Thơ, quyết liệt cùng cả nước chống dịch.
Kể từ giờ ngày 28 tháng 3.
Tỉnh này đã lập 3 chốt kiểm tra y tế tại các cửa ngõ vào trung tâm của thành phố.
Điểm giám sát kiểm tra y tế được đặt tại cửa ngõ gần cầu vượt.
Đường dẫn cầu Cần Thơ vào quận Ninh Kiều.
Cửa ngõ trạm thu phí đường bộ tại quận Ô Môn và bến xe khách trung tâm.
Được bổ sung tại cửa ngõ vào trung tâm quận Cái Răng.
Tất cả người dân đi vào trung tâm thành phố Cần Thơ bằng các phương tiện giao thông.
Đều được kiểm tra, đo thân nhiệt, xác định tình trạng sức khỏe.
nếu phát hiện có bệnh nhân
Trường hợp nghi ngờ bệnh có biểu hiện sốt thì kịp thời phối hợp đưa vào khu vực cách ly theo quy định.
Chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Tại Hải Dương, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với công an huyện Thanh Hà vừa phát hiện một nhóm thanh niên tổ chức bay lắc tại quán karaoke.
Kiểm tra phát hiện dương tính với ma túy.
Tại phòng 301 quán karaoke Seoul 2.
Khu 1, thị trấn Thanh Hà, huyện Thanh Hà do Nguyễn Thị Sường làm chủ.
Lực lượng chức năng xác định trong tổng số 11 đối tượng.
Trong đó có 6 nam và 5 nữ, có 6 trường hợp dương tính với chất ma túy tổng hợp ketamin.
Các đối tượng còn lại đã khai nhận sử dụng bóng cười.
Tất cả các đối tượng còn trẻ tuổi, một số trường hợp sinh năm 2002.
Mua linh kiện lắp ráp súng săn qua mạng internet, nhận vận chuyển qua đường biêu điện.
Tráng A Pênh sinh năm 1992, trú tại xã Quảng Hòa, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Đã bị cơ quan công an huyện Đắk Rông phát hiện, mời về trụ sở để làm việc.
Theo lời khai, Pênh đã đặt mua các linh kiện để lắp ráp súng săn qua mạng.
Với giá 12.900.000 đồng và hàng được gửi qua đường biêu điện.
Lực lượng công an đã thu giữ 3 hộp biêu kiện, bên trong chứa nhiều linh kiện súng săn.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra vụ việc này.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh, mời quý vị các đồng chí và các bạn.
Tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên.